Hiện nay loại hình dịch vụ nhà trọ khá phát triển, không chỉ góp phần tăng thu nhập cho người đầu tư mà còn giải quyết được nhu cầu tạm trú, nhất là đối với học sinh sinh viên, công nhân, người lao động xa nhà.
Tuy nhiên, nếu không được quản lý tốt cũng sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự, đặc biệt là tình trạng trộm cắp tài sản.
Chiếc xe máy tại một nhà trọ nằm trên địa bàn quận Cầu Giấy, Hà Nội đã bị trộm cắp dễ dàng chỉ sau một đêm.
Hành động lộ liễu nhưng không ai để ý do đối tượng trộm cắp cũng chính là một người thuê trọ.
Với thủ đoạn giả vờ thuê trọ để được chủ nhà giao chìa khóa cổng, Vũ Văn Hải, 32 tuổi, trú tại Xuân Trường, Nam Định, cũng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, đã dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội.

Theo lực lượng chức năng, hiện nay bằng việc lợi dụng sơ hở của các chủ nhà trọ, các đối tượng trộm cắp sẽ sử dụng căn cước công dân, giấy tờ tùy thân giả để ký hợp đồng thuê trọ.
Sau khi chiếm được lòng tin của chủ nhà trọ, có được chìa khóa ra vào, các đối tượng sẽ thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn đối tượng là lợi dụng cái sơ hở của các chủ nhà trọ.
Khi mà chủ nhà trọ đăng tin trên các mạng xã hội.
Để cho thuê phòng trọ thì đối tượng đã đọc được các bài đăng và đối tượng đã có chuẩn bị các cái giấy tờ tùy thân, căn cước công dân giả và đem đến gặp chủ nhà trọ để thuê, làm hợp đồng thuê.
Khi thuê được nhà trọ thì đối tượng đã có được chủ nhà trọ đưa và bàn giao các cái chìa khóa để ra vào nhà trọ.
Sau đó đến lợi dụng đêm là chủ nhà trọ và những người thuê trọ.
Trung bình vào rơi vào khoảng từ 2 giờ đến 5 giờ sáng, đối tượng chủ động xuống mở cửa, mở cổng và thực hiện hành vi trộm cắp tài sản, dắt những chiếc xe máy ở sân phòng trọ và đem đi cất giấu ở một địa điểm khác. Thủ đoạn này của các đối tượng được đánh giá không phải là mới, chủ nhà trọ hoàn toàn có thể đề phòng được nếu nâng cao các biện pháp cảnh giác.
Đối tượng này đã có cái nghiên cứu rất sâu về cái mảng về mạng xã hội, lợi dụng cái mạng xã hội Facebook.
Hiện nay là các chủ nhà trọ thường đăng tin cho thuê phòng trọ và các cái chủ nhà trọ thì lại thường rất chủ quan, đấy, không kiểm tra kỹ nhân thân giấy tờ.
Mà cho thuê giao lại chìa khóa cổng.